Tại Đà Nẵng, người dân quận Liên Chiểu đã phát hiện công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và dịch vụ môi trường Ánh Dương.
Có trụ sở tại phường Hòa Khánh Nam, chôn lấp số lượng lớn rác thải có màu nâu đỏ, đặc quánh như đất sét trong khu đất của công ty.
Nhiều người dân đang rất lo ngại bởi chưa ai biết liệu chất thải này có độc hại hay không.
Theo người dân khu vực khu phố Khánh Sơn, phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu.
Thành phố Đà Nẵng cho biết tình trạng chôn lấp rác thải trong công ty Ánh Dương đã diễn ra từ 2 tháng nay.
Thực tế tại hiện trường dễ dàng quan sát thấy đây là công ty làm dịch vụ với môi trường.
Nhưng trong toàn bộ khu đất của công ty không hề có các thiết bị máy móc gì để xử lý chất thải. Tôi biết là công ty này không có xử lý theo cái bằng cách là đúng cách là máy móc, nhưng mà đem về là cứ nghĩa là ba cái rác.

Chất thải được tìm thấy có màu nâu đỏ đặc quánh như đất sét, được đóng thành từng bao tải.
Số lượng lớn đã được chôn lấp xuống đất, số còn lại sau khi bị phát hiện, lực lượng chức năng cho niêm phong tại chỗ.
Lãnh đạo công ty Ánh Dương cho biết đã ký hợp đồng thu gom vận chuyển và xử lý gần 9,7 tấn chất thải là bùn thải.
Sau quá trình xúc rửa hệ thống xử lý nước thải của Công ty Môi trường Đô thị Hà Nội chi nhánh tại miền Trung.
Khi mà chúng tôi đàm phán.
Để mà làm cái việc này á, thì phía bên công ty môi trường đô thị Hà Nội họ có đưa ra cái bảng kiểm tra các chỉ tiêu.
Về các chỉ tiêu thì của cái bùn thải đó.
Thì khi họ đưa thì tất cả những cái chỉ tiêu ở trong đó đều thấp hơn cái ngưỡng.
Tức là nó không thuộc chất thải nguy hại mà nó là chất thải thông thường.
Công ty Ánh Dương cũng cho biết hai công ty khi ký hợp đồng.
Có cam kết miệng với nhau là khi nào đủ 20 tấn chất thải sẽ gom đi xử lý tại Hà Nội.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành xét nghiệm thành phần có trong chất thải.
Và sẽ sớm có kết quả trong thời gian tới.